Xin chào quý vị và các bạn.
Do tác động của không khí lạnh có cường độ mạnh rồn xuống.
Nên trong 2 ngày tới tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ tiếp tục có mưa rông rải rác.
Cùng nền nhiệt giảm mạnh, chủ yếu giao động từ 10 đến 18 độ.
Vùng núi có nơi phổ biến từ 6 đến 9 độ, vùng núi cao có nơi dưới 3 độ.
Sau đó đến khoảng ngày 31 thì nền nhiệt mới tăng nhẹ trở lại.
Vì vậy bà con cần chủ động có biện pháp giữ ấm cho cây trồng vật nuôi, tránh thiệt hại do giá rét.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới cũng phổ biến có mưa rông rải rác.
Cùng nền nhiệt ở ngưỡng rét đậm rét hại, khi cao nhất ngày chỉ giao động xung quanh ngưỡng 16 đến 19 độ.
Và cũng đến khoảng ngày 31, nền nhiệt mới có xu hướng tăng nhẹ trở lại.
Bà con cũng cần chủ động mặc ấm để đảm bảo sức khỏe và có biện pháp giữ ấm cây trồng vật nuôi.
Còn với các tỉnh Trung Bộ cũng do tác động của không khí lạnh kết hợp với địa hình.
Nên từ đêm ngày 28, khu vực các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên.
Huế có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Đợt mưa này được dự báo tập trung nhiều đến ngày 30.
Sau đó từ khoảng ngày 31, mưa được dự báo sẽ giảm dần về cường độ.
Còn về tình hình nhiệt độ, cũng do tác động của không khí lạnh nên nền nhiệt.
Tại khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế cũng giảm nhanh.
giao động xung quanh ngưỡng 12 hai mươi năm độ, trời rét.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi cũng có mưa rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to với mức nhiệt cao nhất trong khoảng 23 hai mươi.
Độ. Phần còn lại từ Bình Định đến Bình Thuận mưa ít hơn nên mức nhiệt.
Cũng cao hơn từ 2 đến 3 độ.
Với các tỉnh thuộc Tây Nguyên, trời phổ biến tạnh giáo, ít mưa và có nắng vào ban ngày.
Chỉ lưu ý riêng tại một số tỉnh thuộc phía Nam Tây Nguyên như Đắk Nông, Lâm Đồng.
Có thể xuất hiện mưa rào cục bộ. Nền nhiệt tại khu vực này có xu hướng giảm nhẹ.
Ngày đêm trong khoảng 13 hai mươi 28 độ, đêm và sáng trời rét.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới, tại đây cũng phổ biến ít mưa.
Và có nắng với mức nhiệt ngày đêm giảm nhẹ, giao động từ 18 đến 32 độ.
Thời tiết nhìn chung thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời của người dân nơi đây.